Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Lừa đảo chiếm đoạt gần 500 triệu đồng, đối tượng Nguyễn Thị Kim Chi, 41 tuổi, trú tại phường 3, thành phố Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự nhận mình có người quen làm nông trại bên Mỹ nên có thể đưa người đi xuất khẩu lao động sang Mỹ làm công việc thu hoạch.
Đóng gói rau củ quả theo hình thức đi du lịch với mức lương từ 2.500.
Chi đã thu của mỗi nạn nhân từ 30 đến 50 triệu đồng để lo thủ tục.
Cơ quan công an xác định Chi đã lừa đảo hơn 10 nạn nhân và chiếm đoạt được số tiền hơn 463 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết tính từ 6 giờ đến 18 giờ hôm nay 12 tháng 5, Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19.
Như vậy, đã 26 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến nay.
Trong ngày, 3 bệnh nhân tái dương tính là bệnh nhân số 151, 207, 224 tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi được công bố khỏi bệnh.
Việt Nam đã có 252 trên 288 trường hợp khỏi bệnh, không có ca tử vong.
Về tình hình điều trị bệnh nhân nặng, hiện chỉ còn bệnh nhân số 91 nguy kịch đã được chụp CT để đánh giá chức năng phổi.
Và trong chiều ngày hôm nay, bệnh nhân tiếp tục được hội chẩn để đánh giá khả năng ghép phổi.
Bệnh nhân số 19 chuyển trạng thái hồi phục tốt, đã tự thở được.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.